Quảng Ngãi. Sau bão, nhiều lĩnh vực đã bị ảnh hưởng và thiệt hại lớn, trong đó có ngành điện. Cụ thể, hai đường dây 500 kV đoạn Hà Tĩnh Đà Nẵng và Vũng Áng Đà Nẵng, 8 đường dây 220 kV thuộc khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Huế và 7 đường dây 110 kV thuộc khu vực các tỉnh từ Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Hai đường dây trung áp đã xảy ra sự cố và tách khỏi vận hành.
Gần 1.600 cột điện hạ thế bị đổ gãy, 1,5 triệu khách hàng bị mất điện.
Với sức tàn phá như vậy, ngay sau khi cơn bão đi qua, hơn 1.400 cán bộ công nhân viên đã được huy động đến các địa phương chịu ảnh hưởng của thiên tai để khôi phục lại hệ thống điện khu vực.
Công ty Điện lực Hà Tĩnh đã huy động tổng số 500 người. Còn tại Quảng Bình, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã liên tục điều động hơn 900 nhân.

Ngay khi bão xong thì lãnh đạo đơn vị đã huy động toàn bộ anh em có mặt từ lúc 4 rưỡi sáng để mà huy động mọi nhân lực để mà làm thuộc nhanh nhất bằng các phương pháp hiện trường nhanh nhất để mà khắc phục sự cố có điện cho nhân dân, phục vụ nhân dân và đồng bào sớm nhất, một cách ổn định và sớm nhất. Sau bão, hai tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình đều xảy ra nắng nóng, gây ảnh hưởng đến tiến độ khắc phục sự cố sau thiên tai. Tuy nhiên, điện lực địa phương và các đơn vị tham gia hỗ trợ đã nỗ lực tối đa để cấp điện trở lại sớm nhất cho người dân và doanh nghiệp. Vâng, thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh mà chúng ta vừa xem ở trên có thể nói là cơn bão số 10 khá khốc liệt và đã gây ra những thiệt hại không nhỏ trên tất cả các lĩnh vực nói chung và ngành điện nói riêng. Tuy nhiên, sau bão số 10 thì đã có những trường hợp đáng tiếc xảy ra như trường hợp của chị Nguyễn Thị Nối cùng con gái là Cung Thị Na sinh năm 2001 ở xã Lăng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 16 tháng 9, trên đường đi bán măng qua xóm Kim Thành, xã Hùng Thành đã vướng phải dây điện trần bị đứt và hậu quả là em Na tử vong tại chỗ. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do bão số 10 làm cây đổ, gây đứt hệ thống điện hạ áp và dây điện sa xuống đường nên đã xảy ra tai nạn thương tâm trên. Và cũng trong buổi sáng ngày 16 tháng 9 thì trên quốc lộ 46 thuộc địa bàn xóm Khánh Thịnh, xã Nghi Khánh, một người đàn ông bị vướng vào dây cáp quang tử vong tại chỗ. Thưa ông, có thể thấy là trường hợp như chúng tôi vừa nêu thì ông hãy chia sẻ thêm về những cái nguyên nhân khiến cho người dân có thể vướng phải những cái tai nạn điện như vậy ạ. Theo tôi thì có mấy cái nguyên nhân sau. Khi bão lũ vào thì sẽ có cây đổ do gió to, mưa lớn sẽ làm xói lở hoặc sạt đồi hoặc làm đổ cột điện, dây dẫn điện xuống đất.

Trong trường hợp chúng ta phát hiện ra sự cố điện thì người dân sẽ phải xử lý như thế nào ạ? Trong trường hợp người dân phát hiện ra sự cố điện ấy, thì trước mắt là tôi đề nghị là bà con nên điện cho cơ quan điện lực gần nhất để thông báo cái sự cố.
Cái thứ hai là tìm chỗ đảm bảo an toàn để cảnh giới cảnh báo, cảnh giới cảnh báo cho toàn bộ những cộng đồng và những người đi qua lại là không được đến gần những vị trí nguy hiểm, dây điện đứt và sự cố.
Cái vấn đề thứ ba là thông báo với chính quyền địa phương, đặc biệt là công an xã, để phối kết hợp canh gác cái hiện trường và ngăn chặn những cái rủi ro mà có thể không lường trước được.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông Mai Quang Hùng đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Qua chương trình hôm nay, chúng tôi hy vọng là sẽ góp phần hạn chế được.
Những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Và đến đây chương trình Năng lượng và Cuộc sống cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chương trình Năng lượng và Cuộc sống, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.